Hạn mặn gay gắt đang khiến hàng trăm hecta dứa tại tỉnh Hậu Giang bị bệnh.
Nguyên do là người dân tưới nước hạn chế. Hiện toàn tỉnh Hậu Giang có gần 350 hecta dứa.
Ở thành phố Vị Thanh và huyện Long Mỹ bị nhiễm bệnh.
Theo nhận định của cơ quan chuyên môn, nguyên nhân gây ra bệnh héo đỏ lá dứa là vì đang vào.
Thời điểm mùa khô, nắng nóng gay gắt, trong khi nhiều diện tích dứa chỉ được người dân tưới nước.
Hạn chế làm cho bệnh càng phát sinh nhiều. Nếu không được quản lý và phòng trị kịp thời.
Thì bệnh có thể gây hại từ 20 đến 30% diện tích và có khi cao hơn. Do đó, ngành chức năng.
Khuyến cáo người dân cần tranh thủ trữ nước ngọt nhiều trong các mương dứa để phục vụ tưới cho cây.
Dứa trong mùa khô nhằm hạn chế dịch bệnh tấn công. Về lâu dài, nông dân cần chuẩn bị kỹ ngay.
Ở khâu trồng ban đầu, trường hợp nông dân có thói quen sử dụng hom từ vụ trước để trồng lại.
Thì xử lý bằng thuốc nhằm diệt hết mầm bệnh, tránh lây lan sang vụ sau.